Và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi. Thưa quý vị, đồng bằng sông Cửu Long đang phải đối mặt với tình trạng thiếu hụt nguồn nước nghiêm trọng, đe dọa sản xuất nông nghiệp và cuộc sống người dân. Các chuyên gia cảnh báo nguy cơ khan hiếm nước càng trầm trọng hơn trong tương lai nếu không có giải pháp quản lý, sử dụng bền vững nguồn nước. Từ đầu mùa khô năm 2024, hạn hán và xâm nhập mặn đã làm hơn 50.000 hộ dân ở đồng bằng sông Cửu Long thiếu nước sinh hoạt, gần 1.000 tuyến đường.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Khi gây ra các tác động như thiếu nước uống, cần cứu trợ nước khẩn cấp, ngưng sản xuất kéo dài, kinh tế giảm sút và có thể dẫn đến di dân số đông.
Các giải pháp đang được áp dụng để đối phó với tình hình hiện nay, thường xuyên cập nhật tình hình khô hạn và xâm nhập mặn.
Điều chỉnh lịch thời vụ hoặc chuyển đổi loại hình sản xuất nông nghiệp, áp dụng các giải pháp sử dụng nước tiết kiệm trong sản xuất và tiêu dùng.
Chia sẻ nguồn nước, ưu tiên phân phối nước ngọt cho các lĩnh vực.
Đồng bằng sông Cửu Long đang đối diện với nguy cơ rất lớn về thiếu hụt nguồn nước trong tương lai do vấn đề quản trị nguồn nước từ thượng nguồn và biến đổi khí hậu.
Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Huy, chuyên gia nghiên cứu biến đổi khí hậu và thiên tai cực đoan cho rằng vấn đề không phải là câu chuyện thiếu nước mà là làm sao để giữ nước.
Trong đó có nguồn nước mưa. Ông đặt ra câu hỏi với lượng mưa 2.100 mm trong năm là rất lớn và có ý nghĩa cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nhưng vì sao chưa được đưa vào kế hoạch?
Có quy hoạch để sử dụng nguồn nước này.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Bá Hoàng, Viện trưởng Viện Khoa học và Thủy lợi miền Nam cũng nhận định đồng bằng sông Cửu Long không thiếu nước.
Trong mùa khô nước vẫn về 60 đến 70 tỷ mét khối, trong khi nhu cầu sử dụng chỉ khoảng 15 tỷ mét khối. Vấn đề là giữ nước để sử dụng.
Viện trưởng Viện Khoa học và Thủy lợi miền Nam kiến nghị làm các giải pháp để trữ nước như trữ trong hệ thống kênh rạch, mương vườn, trữ nước trên ruộng, trong lu, bể, các dụng cụ trữ nước phục vụ sinh hoạt.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Anh Tuấn kiến nghị chiến lược lâu dài cho vấn đề khô hạn và xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long là giảm diện tích lúa chuyển sang thủy sản.
Rau màu và cây ăn trái với mô hình sản xuất tiết kiệm nước và khuyến khích sử dụng nước tuần hoàn.
Cần xây dựng công trình hồ chứa, đầu tư vật dụng chứa nước mưa, xây dựng nhà máy xử lý nước mặn thành nước ngọt, hạn chế khai thác nước ngầm, đồng thời phục hồi khả năng hấp thụ nước tự nhiên ở các vùng trũng.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới.
Thưa quý vị, ngày 22 tháng 5, giới chức Pháp cho biết một trận lũ bùn sau mưa bão đã nhấn chìm hàng chục ngôi nhà ở miền Bắc nước này, buộc nhiều người dân phải sơ tán.
Người đứng đầu chính quyền địa phương Stephen Hauchelier cho biết trận lũ bùn kéo dài 20 phút đã tấn công các ngôi làng ở phía đông tỉnh Somme, cách không xa biên giới với Bỉ, vào cuối ngày 21 tháng 5.
Một cơn bão đã bất ngờ quét qua, gây ra lở đất nghiêm trọng ở một số nơi và tạo ra một dòng sông bùn tại ngôi làng Charlie Lauret chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Theo ông Hausselier, lũ bùn đã cuốn trôi 16 phương tiện giao thông ở làng Charly Lauret nằm bên bờ sông Somme.
11 ngôi nhà bị ngập, một số con đường bị phá hủy và 24 người phải sơ tán. Ít nhất 10 ngôi làng nữa ở phía đông Sôm cũng bị lở đất tàn phá.
Chính quyền tỉnh Chom cho biết lũ lụt đã khiến khoảng 100 ngôi nhà bị hư hỏng nặng.
Người dân địa phương tại làng Charlie Lores cho biết lở đất rất hiếm xảy ra trong mùa này, nhưng lượng mưa trong mùa đông năm ngoái quá nhiều khiến đất bị bão hòa.
Có thể là một trong những nguyên nhân gây ra lở đất bất ngờ. Hậu quả của trận lũ bùn để lại thiệt hại nặng nề và bùn chất đống khắp nơi, ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống của họ, khiến người dân tại làng vẫn đang phải dọn dẹp và khắc phục.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay 23 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, có mưa rào rải rác và có nơi có dông, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi, riêng chiều tối và tối có mưa rào rải rác và có nơi có dông, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, có mưa rào và dông vài nơi, riêng khu vực đồng bằng và ven biển có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 34 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, chiều và tối có mưa, mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Riêng vùng ven biển có khả năng xảy ra lốc xoáy, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, phía Bắc nhiều mây, chiều và tối có mưa, mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to đến rất to, phía Nam có mây, có mưa rào và dông vài nơi, riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Riêng vùng ven biển có khả năng xảy ra lốc xoáy, nhiệt độ từ 20.
25 đến 35 độ. Tây Nguyên nhiều mây, chiều và tối có mưa, mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 21 đến 31 độ. Nam Bộ có mây, ngày nắng, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ. Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.